Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Hà Tĩnh.
Thăm và nói chuyện tặng quà một số gia đình chính sách, hộ nghèo ở xã Thạch Hải và xã Thạch Vĩnh, huyện Thạch Hà, xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Chủ tịch Quốc hội vui mừng trước những kết quả đạt được trong xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Nhờ đó, đời sống vật chất và tinh thần của người dân không ngừng được nâng lên, tình làng nghĩa xóm ngày càng gắn bó keo sơn.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ những khó khăn mà nhân dân vùng bị ảnh hưởng dự án khai thác mỏ sắt Thạch Khê gánh chịu trong thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong bà con nhân dân tin tưởng vào cấp ủy, chính quyền địa phương, vào chủ trương của Đảng, Nhà nước để làm cho Thạch Hà ngày càng tươi đẹp hơn, giàu có hơn.
Mong bà con từng bước vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Liên quan đến vấn đề khai thác mỏ sắt ở Thạch Khê, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Xã Thạch Hải nói riêng và huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh nói chung có tiềm năng và thế mạnh phát triển dịch vụ du lịch, thương mại.
Vì vậy chưa đến thời điểm phải nhất thiết khai thác mỏ sắt Thạch Khê.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đến dâng hương tại khu mộ cố Tổng Bí thư Trần Phú, khu di tích ngã ba Đồng Lộc và khu lưu niệm Đại thi hào Nguyễn Du.